Sạt lở trên đỉnh núi tại bản Nam Tiến 2, xã Bảo Nam, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An cũng đang đe dọa tới 42 hộ dân người Khơ Mú ở nơi đây.
Có tới 16 hộ cần di rời khẩn cấp. Hiện tại thì huyện Kỳ Sơn đã kiểm tra tình hình sạt lở và lập phương án di rời các hộ dân đến nơi an toàn.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 3 và số 4 trong năm 2018, trên địa bàn bản Nam Tiến 2 xảy ra tình trạng đất nứt nẻ, sạt lở ở 9 điểm.
Các vết nứt này có chiều dài từ 40 đến 220 mét trên đỉnh núi sau bản.
Ngoài ra tình trạng sạt lở, rạn nứt đất còn làm cho nhà văn hóa bản xảy ra tình trạng xuống cấp và có nguy cơ đổ sập bất cứ lúc nào.
Khiến nhiều người dân trong bản hoang mang lo lắng và mong muốn di rời đến nơi ở mới an toàn hơn.
Chính quyền xã Bảo Nam đã bố trí chỗ ở tạm cho 16 hộ dân khi có mưa lớn xảy ra.
Cơ quan chức năng huyện Kỳ Sơn cũng đã tổ chức khảo sát khu vực tái định cư mới để thống nhất phương án lập hồ sơ.
Và xin kinh phí để di rời các hộ dân nằm trong nguy cơ sạt lở đất đến nơi ở mới ổn định hơn.